Trước tình trạng hai phố đi bộ Nguyễn Huệ và Bùi Viện thuộc quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đang tồn tại nhiều vấn đề như bán hàng rong.
Hay một số hàng quán sử dụng các chất kích thích không được phép.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo quận 1 khẩn trương chấn chỉnh các hoạt động này.
Ủy ban nhân dân quận 1 phải chấn chỉnh công tác giữ gìn trật tự đô thị, vệ sinh môi trường.
Chấm dứt các hoạt động bán hàng rong tại khu vực công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Tham mưu phương án thí điểm đặt máy bán hàng tự động để phục vụ du khách và người dân.
Tại phố đi bộ Bùi Viện, cần tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, nâng cao chất lượng các hoạt động văn hóa đường phố.
Tiến tới hình thành nét đặc trưng phục vụ du khách trong và ngoài nước khi đến tham quan.
Kiên quyết xử lý việc kinh doanh quá chợ quy định gây tiếng ồn, buôn bán dưới lòng đường.
Cũng như kiên quyết xử lý việc kinh doanh shisha, bóng cười gây ảnh hưởng đến hoạt động du lịch và sức khỏe thanh thiếu niên.
Trong tháng 7, lực lượng chức năng quận 1 đã kiểm tra tạm giữ trên 65 bình chứa khí N2O tạo bóng cười.
Lập biên bản xử phạt 7,5 triệu đồng đối với mỗi trường hợp.